Nhằm kiểm soát tốt hơn tình hình dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã lập 7 chốt chặn tại các cửa ngõ ra vào thành phố để kiểm tra nhanh thân nhiệt, nắm thông tin hành khách hoặc ghi tờ khai y tế.
Mỗi chốt chặn được bố trí nhân viên y tế cùng với lực lượng công an làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, chia làm 3 ca trực.
Lực lượng chức năng sẽ dừng xe, kiểm tra, đo thân nhiệt với tất cả khách ra vào, đặc biệt đối với khách du lịch người nước ngoài.
Đối với người nước ngoài, ngành y tế sẽ áp dụng tờ khai y tế tại chỗ với một số trường hợp nghi ngờ, số còn lại chủ yếu nắm thông tin hành khách, phát tờ rơi, đề nghị khai báo điện tử để khách thực hiện hàng ngày.
Đây là phương án kiểm soát dịch ban đầu và sẽ có kế hoạch triển khai chi tiết cụ thể hơn trong thời gian tới.